Tiếp tục chiến dịch Zero COVID-19, thành phố Trịnh Châu, Trung Quốc đã lấy mẫu xét nghiệm thần tốc 12,6 triệu dân.
Chỉ trong 6 tiếng, tức khoảng 583 người mỗi giây, trong nỗ lực ngăn COVID-19 lây lan.
Chiến dịch xét nghiệm thần tốc này được giới chức y tế Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam của Trung Quốc.
Tiến hành vào cuối tuần trước trong nỗ lực dập dịch từ trong trứng nước.
Global Times, tờ báo thuộc People Daily, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc cho rằng.
Chiến dịch chứng tỏ giới chức y tế thành phố Trịnh Châu đã phản ứng nhanh chóng hơn Tây An.
Một trong những điểm nóng COVID-19 của nước này gần đây.
Chiến dịch xét nghiệm được giới chức Trịnh Châu thực hiện sau khi thành phố phát hiện hơn 40 ca nhiễm nCoV mới.
Thành phố huy động toàn bộ lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm 12,6 triệu dân trong vòng 6 tiếng.
Tức mỗi tiếng xét nghiệm được 2,1 triệu người.
Global Times khen ngợi chính quyền thành phố Trịnh Châu đã rút được bài học từ giới chức Tây An.
Khi một số quan chức y tế địa phương bị trừng phạt vì chống dịch cẩu thả.
Cho tới nay, mỗi thành phố đều có kế hoạch riêng để đối phó Covid-19 dựa trên quy mô dân số.
Lưu Hongzu, lãnh đạo Bệnh viện Nhân dân số 3 và là thành viên Ủy ban chống dịch Thâm Quyến.
Nhận định về cách ứng phó nhanh chóng của các chính quyền địa phương.
Trịnh Châu từ cuối tuần qua thông báo các trường tiểu học, trung học và mẫu giáo ngừng dạy trực tiếp.
Các cơ quan doanh nghiệp được khuyến khích bố trí nhân viên hợp lý, tránh tập trung đông người.
Trịnh Châu cũng yêu cầu hàng quán ngừng phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về hoặc giao hàng.
Trung Quốc quyết tâm duy trì chiến lược không Covid, đưa ca nhiễm về không.
Trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch.
Các đợt bùng phát gần đây ở Trung Quốc có quy mô nhỏ hơn nhiều so với các nước.
Song dẫn tới các đợt lây nhiễm kéo dài nhất ở quốc gia này kể.
Sau đợt dịch Vũ Hán.
Theo lệnh phong tỏa, người dân thành phố An Dương, tỉnh Hà Nam không được phép rời khỏi nhà.
Các phương tiện không thiết yếu bị cấm di chuyển trên đường phố.
Các cửa hàng được lệnh đóng cửa, trừ nơi bán nhu yếu phẩm.
AP dẫn thông báo của chính quyền thành phố.
Với 5,5 triệu dân, thành phố An Dương bị phong tỏa sau khi nhà chức trách xác nhận.
Ca nhiễm Omicron vào ngày 10 tháng 1.
Hai bệnh nhân này được cho là có liên quan tới hai ca nhiễm khác được phát hiện vào ngày 8 tháng 1.
Tại thành phố Thiên Tân, cách An Dương khoảng 400 km.
Đây dường như là lần đầu tiên Omicron lây lan tại Trung Quốc.
Mà không thuộc trường hợp người nhập cảnh và người thân trực tiếp, theo AP.
Hiện chưa rõ liệu đợt phong tỏa này sẽ kéo dài trong bao lâu.
Thông báo từ chính quyền cho biết, mục đích của đợt phong tỏa này là tổ chức xét nghiệm trên diện rộng.
Nhưng thông báo cũng không nói rõ liệu các quy định hạn chế có được dỡ bỏ khi xét nghiệm kết thúc hay không.
Bên cạnh An Dương, hai thành phố khác của Trung Quốc là Tây An.
Và Vũ Châu cũng đang phong tỏa để chống lại đợt bùng phát Delta.
Cả hai nơi này chưa ghi nhận ca nhiễm Omicron.
Chính quyền thành phố Tây An, Trung Quốc đã nới lỏng một số biện pháp hạn chế phòng dịch.
Trước làn sóng phản đối trên cả nước về việc một sản phụ sảy thai ở tháng thứ 8.
Sau khi bị bệnh viện từ chối tiếp nhận trong nhiều giờ.
Trong 2 tuần qua, 13 triệu người Tây An đã được yêu cầu ở trong nhà.
Vì làn sóng dịch bệnh tăng cao tới 1.800 người được chẩn đoán mắc COVID-19.
Các nhà chức trách cho biết hầu hết ca COVID-19.
Ở Tây An đều ở mức độ nhẹ và không có ai tử vong.
Tuy nhiên, Tây An vẫn đóng cửa hầu hết dịch vụ công cộng.
Một biện pháp tương tự như Vũ Hán trước đây khi thành phố này trở thành tâm dịch.
Chỉ có một số bệnh viện ở Tây An mở cửa cho những bệnh nhân không mắc COVID-19.
Các biện pháp hạn chế này đã dẫn đến những lời phàn nàn trên mạng.
Nhưng hầu hết là từ những người dân địa phương về sự khó khăn.
Trong việc tiếp cận thực phẩm hay dịch vụ chăm sóc y tế.
Vụ việc của sản phụ dường như đánh dấu một bước ngoặt trong phản ứng của công chúng.
Với những biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhất ở Trung Quốc, mặc dù trước đó họ vẫn ủng hộ chiến lược chống dịch này.
Điều này buộc chính quyền Tây An phải phản ứng nhanh chóng.
Họ nói rằng các bệnh viện không nên vì phòng chống COVID-19.
Mà từ chối bệnh nhân cần được chăm sóc khẩn cấp, bao gồm phụ nữ mang thai.
Trong khi đó, các nhà chức trách nói rằng Tây An sắp đạt được mục tiêu giảm lây nhiễm cộng đồng.
Xuống mức không và kêu gọi người dân tiếp tục kiên nhẫn và ủng hộ công việc của họ.
Mặc dù mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 150 ca nhiễm COVID-19.
Trung Quốc đã sử dụng triệt để chiến lược Zero Covid.
Và năm nay cũng là một năm đáng buồn khi cuộc xuân vận về quê đón Tết Nguyên đán ở Trung Quốc.
Năm nay lại một lần nữa bị ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19.
Theo tờ Straits Times, nhân viên bảo hiểm Yuan Jiahui, 51 tuổi.
Cho biết bà sẽ tiếp tục đón Tết Nguyên đán xa người thân trong năm nay.
Theo những biện pháp phòng dịch của công ty chồng và trường học của con.
Gia đình họ không được phép rời khỏi Bắc Kinh.
Nếu thành viên nào vi phạm, họ có thể bị phạt.
Tôi không muốn ảnh hưởng đến công việc của chồng tôi và việc học tập của các con.
Vì vậy, đó là sự hy sinh mà tôi cần làm.
Mặc dù bố mẹ tôi sống ở khu vực chỉ cách Bắc Kinh 2 tiếng đi xe.
Tôi đã không gặp họ suốt 3 năm rồi.
Bà chia sẻ, khi bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19.
Trung Quốc vẫn kiên quyết đeo đuổi chiến lược Zero Covid.
Áp đặt phong tỏa nghiêm ngặt và xét nghiệm hàng loạt nhằm loại bỏ hoàn toàn virus.
Trong bối cảnh kỳ nghỉ Tết Nguyên đán cận kề.
Chính phủ nước này đang nỗ lực vận động người dân hạn chế đi lại.
Và không về quê đón Tết.
Kỳ nghỉ Tết năm nay ở Trung Quốc kéo dài 40 ngày.
Từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 25 tháng 2.
Khoảng thời gian diễn ra sân vận lớn nhất hành tinh.
Tuy nhiên, khi một số người dân quyết định ở lại các thành phố lớn để ăn Tết.
Nhằm ngăn chặn COVID-19 lây lan.
Các nhà khai thác vận tải có số lượng khách ít ỏi.
Các doanh nghiệp, xe buýt và tàu hỏa của Trung Quốc.
Đã bắt đầu mở bán vé Tết từ ngày 3 tháng 1.
Nhưng số lượng vé bán ra rất ít, đặc biệt là tại Bắc Kinh.
Ông Hu Wei, 46 tuổi.
Quản lý một đội xe ô tô tải và xe tải nhỏ.
Cho biết lượng đặt chỗ giảm khoảng 30% trong năm nay.
Trước đây, chúng tôi thường kín chỗ trước Tết Nguyên đán một tháng.
Nhưng năm nay mọi người đang chần chừ vì muốn chờ xem.
Tình hình dịch bệnh có cải thiện hay không, ông nói.
Theo thông báo của chính phủ, các nhà điều hành du lịch.
Phải đảm bảo cho hành khách thực hiện bắt buộc đeo khẩu trang.
trên các phương tiện giao thông công cộng.
Trong khi đó, các địa điểm du lịch được yêu cầu hạn chế số lượng du khách hàng ngày.
Trung Quốc đang phải chống chọi với đợt bùng phát dịch Covid-19 lớn nhất.
Kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán.
Nhiều doanh nghiệp nước này đã khuyến khích người lao động không đi lại nếu không cần thiết.
Phòng trường hợp vùng quê nơi họ sinh sống bị phong tỏa đột ngột.
Hoặc tệ hơn là mắc bệnh.
Một quận tại thành phố Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc cũng đã kêu gọi công chức viên chức.
Và các đảng viên làm gương bằng cách ăn Tết tại chỗ thay vì về quê.
Tránh di chuyển không cần thiết.
Địa phương này cũng đã khuyến khích người dân thuyết phục người thân của mình.
Ở nước ngoài hay từ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm trung bình và cao trong nước.
Không về quê đón Tết.
Thưa quý vị, khi Bắc Kinh đang gấp rút chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông năm 2000.
Khai mạc vào ngày 4 tháng 2 sắp tới đây, thủ đô đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Bất kỳ ai vào thành phố đều phải có xét nghiệm COVID-19 bắt buộc.
Và chỉ những người đã được tiêm phòng đầy đủ thì mới được phép.
Dự các sự kiện nhất định.
Ngoài ra, việc theo đuổi chính sách Zero Covid cũng có ý nghĩa là bất kỳ người nào.
Có liên hệ chặt chẽ hoặc đã đến những khu vực có nguy cơ cao hoặc nguy cơ trung bình.
Đều phải cách ly tại một cơ sở tập trung.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.